Nhà nước đã có cơ chế đầu tư xứng đáng với tiềm năng lợi thế của ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ lâm sản hay chưa?
Chính sách tín dụng nào hỗ trợ cho các doanh nghiệp đầu tư vào chế biến?
Làm sao để tạo điều kiện cho người dân trồng rừng, phát triển rừng nguyên liệu?
Và làm thế nào để có nguồn nguyên liệu chất lượng và hợp pháp?
Đây là những câu hỏi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặt ra cho ngành chế biến xuất khẩu gỗ, lâm sản.
Tại diễn đàn ngành công nghiệp chế biến xuất khẩu gỗ lâm sản năm hai nghìn mười chín.
Thành công, bài học kinh nghiệm, giải pháp bứt phá năm 2019 diễn ra vào sáng nay.
Với nhu cầu đồ gỗ của thế giới là 430 tỷ đô la Mỹ, riêng giá trị thương mại nội thất và ngoại thất khoảng 150 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng nhận định là nước nông nghiệp nhiệt đới, Việt Nam mới chiếm 6% thị phần thế giới thì đây là mức thấp.
Thủ tướng đã đặt câu hỏi, theo tốc độ phát triển hiện nay thì sau 10 năm nữa.
Chúng ta có thể chiếm bao nhiêu phần trăm thị phần toàn cầu?
Có đủ để trở thành một trong những nước đứng hàng đầu và là trung tâm sản xuất, chế biến, xuất khẩu gỗ và lâm sản trên thị trường thế giới được không?
Thủ tướng nêu rõ, trồng rừng, chế biến, xuất khẩu gỗ rừng trồng là điều mà tỉnh nào cũng có thể làm được.
Và tôi nói lại là chúng ta đã có 450.000 và nhiều xưởng mộc truyền thống.
Nhưng mà chưa có anh nào hoàn thiện ở các khâu để một cái chuỗi có giá trị, có quy mô lớn.
Anh phải có những anh lớn, có những anh nhỏ.
Thì các nhà nghiên cứu nên tìm ra các câu hỏi không có doanh nghiệp bất thành sản xuất.
Tất nhiên kinh tế hộ, hợp tác xã rất quan trọng, nhưng mà ông có một cái quy mô cần thiết để cạnh tranh quốc tế lớn được.
Làm sao nguồn nguyên liệu đủ lớn, hợp pháp từ rừng trồng để chúng ta sản xuất nội thất xuất khẩu, giúp doanh nghiệp liên tục xuất siêu.

Và đây cũng là cái bản sắc riêng, niềm tự hào quốc gia.
Sự đóng góp cần các đồng chí lâm sản các đồng chí.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp chế biến gỗ lâm sản nâng cấp, ứng dụng khoa học công nghệ cao, đổi mới thiết bị sản xuất, thiết kế mẫu mã, mỹ thuật, tận dụng được tối đa nguyên liệu, tạo ra sản phẩm đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của thị trường.
Thủ tướng đề nghị cần thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại, hạn chế bất cập của ngành chế biến xuất khẩu gỗ lâm sản để thảo luận và có giải pháp khắc phục.
Đặc biệt chúng tôi nhấn mạnh đến việc thực thi pháp luật về bảo vệ phát triển rừng, lâm sản còn nhiều bất cập.
Nhất là có những điểm nóng về phá rừng, khai thác rừng trái phép.
Việc sắp xếp đổi mới công ty lâm nghiệp còn chậm, nhiều vướng mắt.